Ngày 18 tháng 7 tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng và Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia.
Isofia đã đồng chủ trì tham khảo chính trị lần thứ 6 giữa hai nước, cùng dự có các quan chức Bộ Ngoại giao hai nước.
Hai bên hài lòng nhận thấy quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia đang không ngừng được củng cố.
Trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao hai nước diễn ra thường xuyên, hợp tác giữa các bộ ngành địa phương, giao lưu nhân dân ngày càng sâu đậm.
Hợp tác kinh tế thương mại tăng trưởng mạnh mẽ với kim ngạch thương mại hai chiều đạt 4,7 tỷ đô la trong năm 2015.
Hai bên nhất trí cho rằng hợp tác Việt Nam Campuchia còn rất nhiều tiềm năng, đặc biệt trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại đầu tư, giáo dục đào tạo, du lịch.
Hai bên đánh giá cao cơ chế tham khảo chính trị, nhất trí thúc đẩy hơn nữa giao lưu giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia nhằm tăng cường hiểu biết lẫn nhau và phối hợp công tác.
Trước mắt là phối hợp tổ chức thành công kỳ họp 17 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế, văn hóa và khoa học kỹ thuật trong năm 2019.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng đã đến chào xã giao ngài Prak Sokhon, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia.